Ủy ban Kiểm tra Quân ủy Trung ương nhiệm kỳ 2015-2020 tổ chức kỳ họp lần thứ 13.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Quân ủy Trung ương chủ trì hội nghị.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét đề nghị thi hành kỷ luật.
Theo thẩm quyền đối với 10 đảng viên, quân nhân vi phạm kỷ luật của Đảng.
Quân đội và pháp luật của nhà nước với tinh thần trách nhiệm cao, dân chủ.
nghiêm minh, bảo đảm khách quan, đúng nguyên tắc, đúng quy định, các thành viên Ủy ban Kiểm tra.
Quân ủy Trung ương đã thảo luận, phân tích làm rõ, kết luận những vi phạm và bỏ phiếu đề nghị.
Thi hành kỷ luật về Đảng và quân đội, cụ thể kỷ luật về Đảng khai trừ 5 quân nhân.
Kỷ luật quân đội, tước danh hiệu quân nhân của 7 người, giáng cấp bậc quân hàm 2 người.
Cách tất cả các chức vụ một người. Trong thời gian tới, Ủy ban Kiểm tra Quân ủy Trung ương tiếp tục.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống trong nội bộ và thực hiện.
Chỉ thị 05 của Bộ Chính trị, chỉ thị số 87 của Thường vụ Quân ủy Trung ương về đẩy mạnh học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.